Với đặc thù là tỉnh có hơn 270 km đường biên giới với nước Lào, Sơn La đặc biệt chú trọng công tác phòng chống dịch nCoV tại khu vực biên giới.
Trong đó có việc lập 7 chốt kiểm dịch tạm thời tại các cửa khẩu và lối mở qua biên giới.
Tại các chốt kiểm dịch này luôn có nhân viên ứng trực 24 trên 24 giờ làm nhiệm vụ phun sát trùng khử khuẩn cho các phương tiện qua lại.
Đo thân nhiệt cũng như phát khẩu trang miễn phí cho người qua lại.
Trước đó, 4 trường hợp có biểu hiện nghi nhiễm nCoV tại Mường Lèo, xã biên giới của huyện Sốp Cộp.
Đang được điều trị cách ly tại bệnh viện đa khoa huyện đều có kết quả âm tính.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh Sơn La chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với ncov.
Dù vậy, các biện pháp phòng chống dịch vẫn được triển khai đồng bộ nhằm bảo vệ sức khỏe tính mạng cho nhân dân, hạn chế thấp dịch có thể lây lan.